Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Sau 2 ngày xét xử vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phạt đối với 4 bị cáo.
Nguyên là lãnh đạo công ty máy động lực và máy nông nghiệp Việt Nam, gọi tắt là VEAM.
Do gây thất thoát 165 tỷ đồng khi góp vốn bằng quyền sử dụng đất trái quy định.
Trong đó cựu Tổng Giám đốc Nguyễn Thanh Giang và cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Lâm Chí Quang.
Cùng bị phạt 5 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Cùng bị kết án về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, bị cáo Đào Huấn Ngữ, cựu giám đốc công ty đúc số 1.
Bị phạt 33 tháng tù. Bị cáo Nguyễn Văn Khôi, cựu ủy viên Hội đồng Quản trị.
Kiêm trưởng ban kiểm soát bị phạt 30 tháng tù nhưng được hưởng án treo.
Về cùng tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo bản án sơ thẩm, lợi dụng việc thực hiện đề án di rời công ty đúc số 1.
Đơn vị hạch toán phụ thuộc VEAM do Đào Huấn Ngữ làm giám đốc.
Tại số 220 Bình Thới vào khu công nghiệp. Các bị cáo đã bàn bạc thu lợi.
Từ dự án xây dựng khu nhà ở và trung tâm thương mại dịch vụ tại mặt bằng này.
Bản án nhận định Lâm Chí Quang với vị trí là Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Nguyễn Thanh Giang với vai trò là tổng giám đốc đã tích cực trong việc tìm đối tác.
Để góp vốn hợp tác đầu tư, sau đó chuyển nhượng cổ phần và làm các thủ tục chuyển nhượng.
Để lấy tiền di rời xây dựng công ty Đúc 1.
Hai bị cáo này đều không được hưởng lợi nên vai trò trong vụ án là ngang nhau.
Hành vi của Lâm Chí Quang, Nguyễn Thanh Giang và Đào Huấn Ngữ thực hiện thủ tục góp vốn.
Chuyển nhượng cổ phần là giá trị quyền sử dụng đất của VEAM tại số 220 Bình Thới.
Nhưng không thực hiện định giá đấu giá là vi phạm quy định pháp luật, gây thiệt hại cho nhà nước 165 tỷ đồng.
Đối với Nguyễn Khôi và các cựu thành viên hội đồng quản trị của VEAM.
Đã ký nghị quyết để đồng ý để VEM góp vốn bằng giá trị quyền sử dụng đất tại 220 Bình Thới.
Và đồng ý cho chuyển nhượng cổ phần bằng nguyên giá 115 tỷ đồng.
Nhưng không thực hiện định giá đấu giá là vi phạm các quy định của nhà nước.
Trong khi đó, Tòa Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm nay cũng đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Diệp Dũng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Tp Hcm, Sài Gòn Co-op.
Và 7 đồng phạm. Ông Dũng cùng với các đồng phạm bị cáo buộc sử dụng 1.000 tỷ đồng.
Huy động của nhà đầu tư sau thương vụ mua Bixi bất thành, gây thiệt hại 115 tỷ đồng.
Bốn đồng phạm cùng bị xét xử về tội lạm quyền trong khi thi hành công vụ gồm Nguyễn Thành Nhân.
Cựu Tổng Giám đốc Sài Gòn Coop, Hồ Mỹ Hòa, cựu Giám đốc Tài chính Sài Gòn Coop.
Võ Thành Trung, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Đô thị mới.
Và Tôn Thất Hào, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Địa ốc Đại Á.
Ba bị cáo là nhân viên của Sài Gòn Co op cũng bị truy tố về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, Diệp Dũng không thông qua Hội đồng Quản trị Sài Gòn Cô ốp.
Tự ý ký hợp đồng hợp tác đầu tư với công ty Đại Á số tiền 300 tỷ đồng.
Và hợp tác đầu tư với công ty đô thị mới số tiền 700 tỷ đồng.
Ông Dũng cũng đã ký ủy nhiệm chi chuyển 1.000 tỷ đồng trong số tiền 3.000 tỷ đồng.
Mà Sài Gòn Cổ ốp huy động để thực hiện thương vụ mua lại Bixi trước đó cho hai công ty trên.
Với lợi nhuận cố định là 7% một năm, thời hạn 3 tháng.
Và được thanh toán gốc lãi một lần vào cuối kỳ hợp tác.
Hành vi của ông Dũng tạo điều kiện cho công ty Đại Á và công ty Đô thị Mới.
Không phải thanh toán khoản lợi nhuận cố định 7%.
Dẫn đến việc Sài Gòn Co-op bị thiệt hại 115,6 tỷ đồng từ hai hợp đồng hợp tác đầu tư trên.
Liên quan tới.
Vụ cướp ngân hàng xảy ra tại thành phố Đà Nẵng ngày 22 tháng 11 vừa qua.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đưa ra xét xử lưu động hai bị cáo là Nguyễn Mạnh Cường.
Tuổi, trú tại huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam và Trần Văn Chí, 22 tuổi.
Trú tại xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng về hành vi cướp tài sản và giết người.
Theo cáo trạng, vào chiều ngày 22 tháng 11 tại Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Phòng giao dịch Ngũ Hành Sơn chi nhánh sông Hàn, Cường và Trí đã ngụy trang dùng súng.
Dao chuẩn bị từ trước, uy hiếp nhân viên để lấy tiền. Sự việc đã bị ông Trần Minh Thành là bảo vệ.
Của ngân hàng phát hiện chống trả quyết liệt, ông Thành đã bị Cường đâm trọng thương và không qua khỏi.
Nhận được tin báo, Công an quận Ngũ Hành Sơn và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố đã ngay lập tức có mặt.
Tổ chức lực lượng truy xét và bắt giữ được cả hai khi đang cố tình lẩn trốn.
Trước hội đồng xét xử, Cường và Trí thành khẩn thừa nhận đã quen biết nhau qua mạng xã hội do nợ nần nhiều.
Không có khả năng chi trả nên cả hai đã nảy sinh ý định đặt mua hung khí trên mạng xã hội và cùng nhau đi cướp ngân hàng.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Mạnh Cường mức án tử hình, Trần Văn Chí 30 năm tù.
Cùng chung về tội cướp tài sản và giết người.
Thưa quý vị, một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên mạng có gần 20 đối tượng do Lê Thị Phượng.
Trú tại huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa cầm đầu, đã bị công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương bắt giữ xử lý.
Kịch bản của nhóm đối tượng này là đóng giả nhân viên tư vấn của ngân hàng hoặc là nhân viên bán hàng.
Sau đó gọi điện cho khách hàng có nhu cầu vay vốn hoặc tư vấn mua hàng trúng thưởng để lừa đảo.
Với người có nhu cầu vay vốn thì các đối tượng làm hồ sơ vay rồi yêu cầu nộp một số loại thuế, phí và chiếm đoạt.
Đối với hình thức bán đồ gia dụng, thực phẩm chức năng, trúng thưởng xe máy, khách hàng muốn nhận thưởng phải đóng các khoản tiền qua tài khoản ngân hàng được cung cấp.
Cơ quan công an xác định có 13 người đã bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt hơn 350 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Công an huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình đã bắt đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Nguyễn Đức Công.
Sinh năm 1986, trú tại phường Thanh Châu.
Thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào khoảng tháng 10 năm 2022 đến tháng 4 năm 2023, Công đã chỉ đạo đàn em ném chất bẩn, gọi điện, nhắn tin đe dọa để đòi nợ.
Xiết nợ đối với một số người ở phường Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam với số tiền gần 2 tỷ đồng.
Do bị đe dọa, sợ hãi nên một số người dân đã phải trả cho nhóm của Công gần 800 triệu đồng tiền lãi suất cao.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội, đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 17 tháng 5 năm 2023, cơ quan công an phát lệnh truy nã toàn quốc.
Đến ngày 28 tháng 12, lực lượng công an phối hợp đã bắt được Nguyễn Đức Công khi đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Còn tại Đà Nẵng, gần 40 đối tượng tụ tập mang theo hung khí để chuẩn bị hỗn chiến đã bị lực lượng công an kịp thời ngăn chặn.
Cụ thể vào tối ngày 23 tháng 12, do mâu thuẫn.
Nguyễn Đại Hưng và Hà Thạnh sinh năm 2004, trú tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Đã tụ tập 40 thanh thiếu niên mang theo hung khí tìm đánh một nhóm có tên là UFO.
Quá trình rượt đuổi vô tình để mất dấu.
Nhóm này đã điều khiển xe máy lạng lách qua nhiều tuyến đường và tổ chức đánh nhau với một nhóm thanh thiếu niên khác.
Ngay lúc chuẩn bị xảy ra hỗn chiến, lực lượng công an xã Hòa Châu tuần tra đã kịp thời phát hiện ngăn chặn.
Đến ngày 27 tháng 12, 30 đối tượng liên quan đã bị triệu tập để làm rõ.
Công an huyện Hòa Vang đã khởi tố vụ án 17 đối tượng, trong đó bắt tạm giam 10 đối tượng.
Cấm đi khỏi nơi cư trú 7 đối tượng, thu giữ nhiều xe máy, hung khí tự chế.
Tám đối tượng cùng chú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bị công an thành phố Rạch Giá bắt quả tang.
Khi đang tham gia đánh bài ăn tiền.
Tại chiếu bạc, 8 người bị bắt giữ cùng với số tiền gần 50 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận bắt đầu tham gia đánh bạc ăn tiền từ 14 h ngày 27 tháng 12.
Tụ điểm đánh bạc này do Võ Thị Dầu đứng ra tổ chức và thu tiền sâu.
Qua công tác nắm tình hình và kiểm tra thực tế các toa tàu hàng tại ga Sóng Thần, tỉnh Bình Dương.
Lực lượng công an đã phát hiện 4 vụ việc vận chuyển hàng hóa có dấu hiệu nghi vấn nhập lậu.
Số hàng hóa nói trên là đồ điện tử, thuốc tây, đồ gia dụng, rượu ngoại.
Đồ trang điểm, máy phun sơn, máy xay đa năng, đèn năng lượng mặt trời.
Quần áo chưa qua sử dụng do nước ngoài sản xuất, ước tính tổng trị giá gần 900 triệu đồng.
Số hàng này được vận chuyển từ ga Hà Nội vào ga Sóng Thần.
Sau đó vận chuyển cho khách hàng ở thành phố Hồ Chí Minh nhưng chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ, cũng như là có tem nhãn phụ bằng tiếng Việt theo quy định.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để xác định xử lý theo quy định.